Tết Trung thu đang tới rất gần, nhu cầu của người tiêu dùng đối với các sản phẩm bánh kẹo.
Đặc biệt là bánh trung thu cũng tăng rất cao.
Tuy nhiên, các sản phẩm này tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Nếu như người tiêu dùng không chú ý kỹ khi lựa chọn.
Chỉ còn 2 đến 3 ngày nữa là bánh trung thu này hết hạn sử dụng.
Trong số 63 bánh được bày bán, có 28 bánh đã cận ngày hết hạn.
Phải rất tỉ mỉ đoàn kiểm tra của phường mới phát hiện ra.
Vì các loại bánh này được để cùng với các bánh có hạn sử dụng còn dài.
Tại một cửa hàng kinh doanh bánh kẹo khác trên đường Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân.
Bánh trung thu bày bán được khẳng định là của hãng có thương hiệu.
Tuy nhiên, trong quá trình kiểm tra cùng một hãng Kinh Đô, mã 60 bánh nhân đậu xanh không trứng 150 g.
Thì có đến hai mẫu quy định khác nhau về ngày sản xuất cũng như hạn sử dụng.
Về cái chức năng nhiệm vụ của phường, chúng tôi chỉ đi kiểm tra được về thực tế.
Còn những cái sản phẩm đấy nó có được phép lưu hành đúng cái sản phẩm thực tế không?
Thì cũng rất là mong trong cơ quan chức năng vào cuộc để kiểm tra.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm, sức khỏe cho người dân trên địa bàn phường.
Người tiêu dùng rơi vào.
Ma trận của bánh trung thu, bánh gia công, bánh của hãng, bánh hết hạn sử dụng.
Bánh khác biệt về mẫu mã trên cùng một sản phẩm.
Vì vậy, bên cạnh việc tăng cường kiểm tra an toàn thực phẩm bánh trung thu của cơ quan chức năng.
Thì người dân cần lựa chọn kỹ để mua sản phẩm an toàn.